Thưa quý vị, sau một năm thực hiện nhiệm kỳ công tác tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Vào đêm qua, 9 tháng 7, lễ đón đoàn Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 4 với 51 cán bộ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quốc tế trở về nước đã được tổ chức tại Hà Nội.
Trong nhiệm kỳ một năm tại phái bộ, các quân nhân đã tạo được nhiều dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế về một đất nước con người Việt Nam thân thiện.
Vào khoảng 22 giờ, máy bay vận tải C-17 của Không quân Hoàng gia Australia chở 51 cán bộ nhân viên Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 4.
Hạ cánh tại khu vực sân đỗ quân sự của Sư đoàn Không quân 371, Quân chủng Phòng không Không quân.
Hai thành viên còn lại của bệnh viện sẽ về Việt Nam sau khi hoàn thành công tác bàn giao cho bệnh viện dã chiến cấp 2 số 5.
Sau khi xuống máy bay, các cán bộ, nhân viên bệnh viện được đưa về khu vực tổ chức lễ đón.
Và ngay sau lễ đón, cán bộ nhân viên của bệnh viện đã.
Di chuyển tới cảng hàng không quốc tế Nội Bài để thực hiện các thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Tin an ninh trật tự, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 đối tượng.
Là Nguyễn Quang Hưng trú tại thành phố Biên Hòa, Huỳnh Nguyễn Quốc Cường và Nguyễn Hữu Phúc cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

là nguyễn quang hưng chú tại thành phố biên hòa huỳnh nguyễn quốc cường và nguyễn hữu phúc cùng chú tại thành phố biên hòa huỳnh hữu phúc cùng chú tại thành phố biên hòa
tin an ninh trả tự công an huyện vĩnh cửu tỉnh đồng nai vừa ra quyết định khởi tố bịa can bắt tạm giam ba đối tượng
là nguyễn quang hưng chú tại thành phố biên hòa huỳnh hữu phúc cùng chú tại thành phố biên hòa
tin an ninh trả tự công an huyện vĩnh cửu tỉnh đồng nai vừa ra quyết định khởi tố bịa can bắt tạm giam ba đối tượng
là nguyễn quang hưng chú tại thành phố biên hòa huỳnh hữu phúc cùng chú tại thành phố biên hòa
tin an ninh trả tự công an huyện vĩnh cửu tỉnh đồng nai vừa ra quyết định khởi tố bịa can bắt tạm giam ba đối tượng
là nguyễn quang hưng chú tại thành phố biên hòa huỳnh hữu phúc cùng chú tại thành phố biên hòa huỳnh hữu phúc cùng chú tại thành phố biên hòa